các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an tỉnh Gia Lai cho biết thêm, hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ, lực lượng chức năng sẽ đưa Vũ Văn Đản đi giám định tâm thần nhằm đảm bảo chặt chẽ về mặt chứng cứ, quy trình tố tụng.